Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 44 để rà soát xây dựng nghị định sửa đổi bổ sung.
Hoặc thay thế Nghị định số 24 về quản lý hoạt động thị trường vàng để phát triển thị trường vàng ổn định.
Lành mạnh, không để tình trạng vàng hóa nền kinh tế.
Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước thực hiện nghiêm túc, đầy đủ, hiệu quả, kịp thời các nhiệm vụ giải pháp bình ổn thị trường vàng.
Xử lý tình trạng chênh lệch giá vàng trong nước và quốc tế theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Khẩn trương rà soát xây dựng nghị định sửa đổi, bổ sung hoặc thay thế Nghị định số 24 về quản lý hoạt động thị trường vàng.
Để phát triển thị trường vàng ổn định, lành mạnh, minh bạch, hiệu quả, bền vững, không để tình trạng vàng hóa nền kinh tế.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cần khẩn trương hoàn thành việc định giá các ngân hàng bắt buộc và phương án chuyển giao bắt buộc các ngân hàng yếu kém.
Trình Chính phủ xem xét quyết định theo chỉ đạo tại nghị quyết số 28, xây dựng trình cấp có thẩm quyền phương án xử lý đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Ngân hàng Nhà nước cần chỉ đạo các tổ chức tín dụng khẩn trương rà soát kỹ lưỡng, kiểm tra toàn bộ hệ thống công nghệ thông tin, hệ thống thanh toán.
Ngân hàng điện tử để kịp thời khắc phục các sơ hở, lỗ hổng của hệ thống thông tin, bảo đảm an toàn bảo mật.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước theo dõi chặt chẽ tình hình, kết quả cấp tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế trước ngày 10 tháng
Thực hiện công khai mặt bằng lãi suất cho vay, việc triển khai các gói tín dụng, nghiên cứu có lộ trình, từng bước bỏ hạn mức tín dụng và có kiểm soát bằng các biện pháp phù hợp.
Hiệu quả theo thông lệ quốc tế, phù hợp với thực tiễn Việt Nam và bảo đảm an toàn hệ thống, bảo đảm công khai, minh bạch và hoạt động theo cơ chế thị trường.